Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Đề nghị truy tố cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị can khác.
Có liên quan đến những sai phạm về chuyển nhượng đất tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là công ty mùng 3 tháng 2.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn đề nghị truy tố nhiều cựu lãnh đạo, cán bộ tỉnh Bình Dương.
Gồm Phạm Văn Cảnh, cựu Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, cựu Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương, Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Trần Xuân Lâm, Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương, Võ Văn Lượng, Chánh văn phòng UBND tỉnh Bình Dương.
Từ kết quả điều tra bổ sung sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trả hồ sơ, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã đề nghị truy tố thêm 7 bị can, trước đó có 21 bị can.
Ngoài tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị truy tố thêm tội tham ô tài sản.
Trong đó bị can Trần Văn Nam, Trần Thanh Liêm cùng 22 bị can khác bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc công ty mùng 3 tháng 2.
Bị đề nghị truy tố về hai tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.